Trạng thái mưa vài nơi, ngày nắng nhiều sẽ tiếp tục chi phối thời tiết các tỉnh thành phía Bắc.
Trong hôm nay và ngày mai.
Với nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến từ 26 đến 36 độ.
Khu vực Trung Du Đồng Bằng có nơi còn trên 36 độ.
Từ đêm mai, rãnh mây rông gây mưa cũng sẽ có xu hướng hạ trục xuống.
Kết hợp với hội tụ gió gây mưa rông.
Có điểm có mưa vừa mưa to đến rất to.
Người dân cần lưu ý với các hiện tượng sấm sét, gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt giảm nhẹ.
Thời tiết bước sang giai đoạn mát mẻ, dễ chịu hơn.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng chỉ có mưa vài nơi.
Với nền nhiệt cao nhất ngày ở xung quanh ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Có nơi cao hơn.
Và cũng từ đêm mai, khi chịu tác động của rãnh áp thấp dịch chuyển xuống.
Kết hợp với hội tụ gió thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Ngoài ra người dân cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra.
Mưa nhiều cũng giúp nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ.
Thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Lui xuống Trung Bộ, trong 2 ngày tới, nắng nóng gay gắt vẫn tiếp diễn.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất ngày từ 35 đến 38 độ.
Có nơi trên 38 độ.
Từ khoảng ngày 25 sẽ có tín hiệu đáng mừng cho người dân miền Trung.
Đó là nắng nóng sẽ hạ nhiệt dần.
Nhờ sự thiết lập của giải hội tụ nhiệt đới.
Mang mưa rông rải rác lúc chiều tối.
Đến cho khu vực, giúp cho nền nhiệt giảm nhanh.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Ban ngày ít xảy ra mưa hơn.
Có nắng nhưng không còn nóng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi hơn cho đời sống dân sinh của bà con nơi đây.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Trong 2 ngày tới cũng duy trì nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt cao nhất.
giao động từ 35 đến 38 độ.
Và sau đó cũng từ chiều tối ngày 24.
Mưa rông quay trở lại.
Nền nhiệt tại đây sẽ giảm khoảng 2 ba độ.
Giúp thời tiết dễ chịu hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, mức nhiệt chưa có chuyển biến nhiều.
Trưa chiều vẫn giao động từ 32 đến 35 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Đới gió Tây Nam vẫn đều đặn gây mưa rào.
Và rông rải rác về chiều tối.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt ngày đêm phổ biến.
Từ 21 đến 32 độ.
Từ ngày 25 tháng 8.
Cùng với sự hình thành của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục qua Trung Bộ.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng yếu.
Với nền nhiệt cao nhất giao động từ 31 đến 34 độ.
cũng từ ngày hai mươi năm
Mưa rông tại đây tăng lên diện nhiều nơi.
Có nơi đạt lượng mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông người dân vẫn cần cảnh giác.
Với sấm sét và gió giật mạnh nguy hiểm khi lưu thông.
Mưa tăng cũng khiến nền nhiệt giảm nhẹ.
Từ 1 đến 2 độ.